Bất ngờ đột kích vào một quán karaoke trên địa bàn, Công an huyện Xuân Lộc và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 10 đối tượng tụ tập sử dụng ma túy.
Các đối tượng bị bắt giữ và bắt quả tang tại quán karaoke golf ở xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc.
Công an thu giữ một số ma túy dạng viên nén và dạng bột cùng các dụng cụ dùng cho việc sử dụng chất ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, 10 trên 10 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Hoàng Nguyễn Dương là chủ quán và Trần Duy Tâm là nhân viên phục vụ đã khai nhận về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy này.